Hưởng nhiều và trực tiếp của các hãng dược. Ông Lê Thanh Vân, Ủy viên Thường trực Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội đặt vấn đề.
Tại sao chính Cục Quản lý Dược cấp giấy phép rồi sau đó mới phát hiện giấy tờ nghi vấn, cho kiểm tra và đề nghị dừng?
Còn ông Lưu Bình Nhưỡng, Ủy viên Thường trực Ủy ban Văn hóa Xã hội của Quốc hội nhận định.
Đây là vụ việc gây bất bình trong nhân dân, đáng lý phải xử tội hàng giả thì lại xử tội buôn lậu.
Vì vậy các cơ quan tố tụng phải điều tra làm rõ các vấn đề bị cáo khai trước tòa.
Nếu có sai phạm phải truy cứu trách nhiệm người có liên quan đến việc thẩm định cấp phép nhập khẩu 9.300 hộp thuốc chữa ung thư không có nguồn gốc, giả nhãn hiệu.
Thiếu tướng Nguyễn Huy Mạ, nguyên Cục trưởng Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Cảnh sát, nguyên Cục Phó Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an nhận định.
Vụ việc đã được Thủ tướng chỉ đạo nên các cơ quan tố tụng cần xem xét khởi tố, truy tố, xét xử đúng tội danh ở cấp phúc thẩm.
Đây là trách nhiệm thực thi đúng pháp luật của các cơ quan tố tụng.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Việt Tiến cho biết.
Quan điểm của Bộ Y tế là không đồng tình và luôn lưu ý với các bác sĩ là tuyệt đối không nhận hoa hồng kê đơn thuốc.
Bản thân tôi từng làm chuyên môn, rồi lãnh đạo bệnh viện cũng luôn nhận thức rõ vấn đề này.
Quan trọng nhất của người bác sĩ vẫn phải là chữa bệnh cứu người.
Nhưng nếu như ông cũng đã nói là cái ranh giới có thể sẽ là mong manh khi mà cái hiện tượng đó đang là phổ biến như vậy.
Thì liệu cái lời thề Hippocrates mà những người làm ngành y, lương y như Từ Mẫu như vậy.
Khi mà thực hiện thì có bị ảnh hưởng và cái ngưỡng nào mà các bác sĩ sẽ cần phải chú ý?
chúng ta cũng cần biết là đứng trên một bệnh nhân
với một bệnh cụ thể thì người bác sĩ vẫn có quyền là chọn lựa giữa các loại thuốc
Người bác sĩ vẫn có quyền là chọn lựa giữa các loại thuốc.
Và chúng ta thấy rằng là cùng có cái mục tiêu điều trị và tương đương.
Và chúng ta có thể biết rằng là thuốc ấy thì luôn luôn có những cái tác dụng phụ.
Và mỗi thuốc nó có những cái sự so sánh có thể khác biệt nhau.
Nó cùng chung điều trị một loại bệnh nhưng mà cái mức độ phù hợp nó cũng có thể khác nhau.
Cho nên người bác sĩ vẫn có một cái chúng tôi gọi là một cái khoảng không gian, một cái khoảng trống để cho họ toàn quyền quyết định.
Chính cái vấn đề toàn quyền quyết định này là cái chỗ mà thường là các công ty dược họ tận dụng.
Bởi vì gì thì gì, cuối cùng người bác sĩ cũng có quyền quyết định trong một loạt thuốc.
Liên quan đến, tôi nói ví dụ ngay bệnh nhân ung thư thôi.
Thì đối với một bệnh nhân ung thư cũng có thể có vài mặt hàng thuốc cho họ lựa chọn.
Vậy thì cái quyền quyết định cuối cùng dù có hướng dẫn của Bộ Y tế đi nữa.
Vẫn là người bác sĩ có cái quyền mà gọi là chọn lựa cho bệnh nhân cụ thể.
Đặc trưng của cái loại hành nghề y thì bệnh nhân là nơi mà nhận thuốc theo chỉ định của bác sĩ.
Và người bệnh nhân thì lại không thể nào đánh giá được các cái thông tin về thuốc.
Đều tất cả đều phải phụ thuộc hoàn toàn vào người bác sĩ.
Cho nên các hãng dược biết rằng là muốn thuốc đến được với bệnh nhân.
Muốn thuốc của một hãng nhất định, muốn giành được thị phần.
Thì một trong những yếu tố tác động đó là người bác sĩ.
Bên cạnh đó là những tác động mạnh hơn, cao hơn ở phần chính sách.
Để có thể đi vào bảo hiểm y tế hoặc đi vào cái quy trình thì tôi không nói.
Nhưng ít nhất đối với trước một bác sĩ vẫn có một cái khoảng trống để cho người bác sĩ quyết định.
Và người ta mới tập trung vào vấn đề đó và bằng các hình thức khoa học.
Cái điểm quan trọng là chúng ta quản lý nếu về mặt ý đức ấy.
Là làm sao tạo một cái môi trường cho người bác sĩ hành nghề.
Mà có thể vững vàng trước những các cái luồng tấn công đó.
Phải tạo ra cái môi trường minh bạch về mặt thông tin với một loại thuốc nhất định.
Nếu để cho bên các ngành dược họ hoàn toàn chiếm lĩnh cái trách nhiệm này.
Thì đây là một cái rất dễ đẩy các bác sĩ bị định hướng theo các hãng dược.
Trong khi chỉ định một loại thuốc nào đó.
Ví dụ VN Phạc Ma họ có thể cung cấp các thông tin.
Và chúng ta đều biết rằng ngay cả đến Bộ Y tế nói rằng các chuyên gia cũng không thẩm định được.
Thì làm sao đòi hỏi các bác sĩ hành nghề.
Có thể biết được rằng là cái thuốc đó không phải là cái thuốc mà đúng như cái mong muốn điều trị.
Cái điểm thứ hai nữa là chúng ta phải tạo cái điều kiện cho người bác sĩ.
Là không bị quá nặng nề trong vấn đề chờ đợi.
Chúng tôi gọi là cái cám dỗ vật chất từ phía bên của các hãng dược.
Và điểm nữa là vấn đề kinh phí.
Chúng tôi gọi là lương của các bác sĩ.
Nếu để lương các bác sĩ quá thấp và luôn luôn trăn trở vấn đề thu nhập ấy.
Thì cái tác động của các phong bì, tác động hoa hồng.
Nó sẽ rất mạnh mẽ và có sức lôi cuốn rất mạnh.
Ở thời điểm này thì chính phủ cũng đã có những cái chỉ đạo.
Thủ tướng Chính phủ đã trực tiếp chỉ đạo.
Cần phải có những sự xét xử công minh và quyết liệt đối với vụ việc này.
Cá nhân ông thì ông kỳ vọng như thế nào về sự vào cuộc của các cơ quan điều tra?
Đối với tất cả các đối tượng tham gia ở đây.
Từ các đơn vị nhập khẩu, các cơ quan quản lý và những người nhận hoa hồng.
Tôi nghĩ rằng trước hết cái vấn đề này là một vấn đề hết sức thực tế.
Và sản phẩm là rõ ràng.
Sản phẩm đó là thuốc.
Và cái quy trình để mà nhập được thuốc về nó cũng đều là rất rõ ràng.
Các bằng chứng tài liệu là có, những người liên quan vẫn còn.
Cho nên cái việc là điều tra để làm rõ hết tất cả các cái manh mối của vấn đề.
Là một điều không khó khăn.
Vấn đề nằm ở chỗ là chúng ta có quyết là giải quyết hay không.
Cái việc đầu tiên là điều tra cho kỹ để mà tìm ra được rằng.
Kể cả khi quy trình đúng đi nữa.
Thì những người tham gia vào vận hành quy trình.
Cũng như những người có trách nhiệm để giám sát quy trình này.
Họ thực thi đến đâu các cái trách nhiệm của họ.

Chỗ nào là cái chỗ hở mà để cho các cái vấn đề đó, vấn đề nó xảy ra.
Thì tôi nghĩ là cái việc đầu tiên phải quyết tâm là điều tra.
Khi đã có một cái quyết tâm chính trị là phải điều tra bằng rõ.
Thì đấy là một cái việc đầu tiên cho sự thành công.
Cái đấy tôi nghĩ là không khó và cũng không tốn nhiều thời gian.
Điểm thứ hai nữa là quyết tâm là đây là chỉ giải quyết vụ việc.
Hay chúng ta nhìn cái vụ việc này trong một cái vấn đề là xét trong một cái tiến trình hay.
Hay nói đi trong cái vấn đề mà xét cả cái hệ thống của chúng ta.
Bởi vì vấn đề thuốc giả ở đây trong câu chuyện Vina Pharma.
Nó không chỉ đơn thuần một cái là vấn đề thuốc giả.
Vấn đề như là hai cái kết luận của bên chỗ tòa án và Bộ Y tế.
Dường như chúng ta thấy rằng ở đây nó là cả một cái khâu rất lớn.
Trong đó có cả một cái vấn đề về gọi là đưa thuốc vào các bệnh viện, phải không ạ?
Đấy, và vấn đề giá thuốc, rồi là vấn đề gọi là đấu thầu.
Như vậy nó là cả vấn đề mà có ảnh hưởng đến chính cái sản phẩm cuối cùng.
Là thuốc không rõ nguồn gốc.
Lại vào được các cái bệnh viện công.
Chúng ta phải đánh giá, có định đánh giá nó xét trong cả một hệ thống hay không?
Hay chúng ta chỉ định gói gọn vụ việc trong một vài cá nhân?
Bởi vì nếu gói gọn trong vực cá nhân thì câu chuyện này cũng không có gì khó khăn.
Và có thể là kể cả tòa án có thể xem xét lại cái bản án, có điều chỉnh lại.
Thì nó cũng chỉ trong một số các cá nhân đó thôi.
Nhưng nếu chúng ta đặt muốn giải quyết vấn đề này không để nó xảy ra trong tương lai.
Thì bắt buộc chúng ta phải xem xét suốt toàn bộ các hệ thống.
Bộ Y tế cho rằng là công ty VN Phác ma chỉ là một công ty nhỏ thôi.
Nhưng qua vụ việc này thì rõ ràng là cần phải vào sự vào cuộc của cả hệ thống.
Như ông cũng đã nói là đó cũng thực sự là một vấn đề lớn.
Nếu chúng ta muốn thay đổi, tạo ra một sự thay đổi.
Và đặc biệt là điều quan trọng là ngành y tế đang chuẩn bị kỷ niệm 2 năm.
Tổng kết 2 năm cái chương trình chống các mặt hàng mỹ phẩm, thuốc dược giả.
Tất nhiên là cái buổi lễ tổng kết đó cũng đã bị hoãn lại.
Chúng ta kỳ vọng rằng sẽ có những sự tổng kết.
Tuy nhiên, khi ý đức của các bác sĩ, những người làm nghề chữa bệnh cứu người bị hoa hồng lợi nhuận chi phối.
Làm cho suy thoái lại là điều rất nguy hiểm.
Bởi lẽ các bệnh nhân, bác sĩ là chiếc phao cứu sinh cho mạng sống của họ.
Khi phao cứu sinh ấy trở thành phương tiện trung gian đưa thuốc kém chất lượng đến với người bệnh.
Thì sự nhân đạo, nhân văn, tình yêu thương của nghề nghiệp cao quý này sẽ bị ảnh hưởng.
Vì thế đã đến lúc các cơ quan điều tra cần làm rõ để trả lại niềm tin cho nhân dân.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm điểm cũng xin được khép lại.
Một lần nữa xin được cảm ơn bác sĩ tiến sĩ Trần Tuấn đã tham gia và có những chia sẻ phân tích hữu ích với chương trình chúng tôi hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.